Nhiều xã của huyện Hòa Vang lâm vào cảnh ngập lụt nghiêm trọng.
Các cán bộ chiến sĩ của Tiểu đoàn 1 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an.
Đã không quản ngại khó khăn, dầm mình dưới nước, khơi thông dòng chảy, tạo điều kiện cho nước sớm rút.
Để người dân được lưu thông trở lại qua thôn Bồ Bản của xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Đồng thời lực lượng công an còn tổ chức dọn dẹp vệ sinh giúp thầy và trò trường tiểu học An Phước, xã Hòa Phong.
Sớm hoạt động trở lại công tác dạy và học sau mưa lũ. Cơ bản là cán bộ chiến sĩ tham gia với tinh thần là nhiệt tình, hăng say và được bà con nhân dân là đánh giá cao. Trong thời gian tới thì.
Tiếp tục sẽ hỗ trợ bà con nhân dân cũng như thực hiện các nhiệm vụ khác theo cái mệnh lệnh của chỉ huy cấp trên. Tình hình mưa lũ tại miền Trung dự báo vẫn còn những diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, sự chủ động của lực lượng công an cùng với các lực lượng chức năng khác.
Đã giúp người dân nơi đây hạn chế thấp nhất thiệt hại.
do lực lượng công an và các lực lượng chức năng khác đã giúp người dân nơi đây hạn chế tấp nhất thiệt hại

Nhưng sau khi bị hại trả tiền mặt xong thì đối tượng đã không giao xe như thỏa thuận.
Đấu tranh khai thác, ngày 14 tháng 10, ban chuyên án đã bắt giữ đối tượng là Trần Công Anh.
Trú tại huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Bước đầu lực lượng chức năng làm rõ được 5 vụ, số tiền lừa đảo gần 100 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận đã có ý định lừa đảo từ cuối tháng 8 năm hai nghìn.
Bắt đầu từ tháng 9 năm 2020, đối tượng đã triển khai kế hoạch và chiếm đoạt tài sản của các bị hại.
Hiện chuyên án đang được điều tra mở rộng.
Thêm thông tin đáng chú ý về đường dây bóng đá 10.000 tỷ đồng vừa bị công an thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Vào sáng nay, hai đối tượng là mắt xích quan trọng của vụ án trên đã bị bắt giữ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khi trên đường bỏ trốn và đã được di lý về Đà Nẵng phục vụ điều tra.
Hai đối tượng này là Lê Hà Việt Hưng, 35 tuổi và Bùi Văn Nhân, 27 tuổi.
Cùng chú tại quận Thanh Khê, Đà Nẵng.
Trong đó Hưng được kẻ cầm đầu giao cho việc điều hành quản lý xử lý vấn đề kỹ thuật.
Và cắt chuyển các tài khoản super master thành nhiều tài khoản master.
Để chuyển cho các đại lý đánh bạc và phân phối cho các con bạc bên dưới.
Còn Bùi Văn Nhẫn phụ trách việc thu chung tiền thắng thua và đòi nợ.
Vào thứ hai hàng tuần, Trí cùng với Hưng Nhẫn liên lạc qua ứng dụng Telegram.
Để thống kê tính toán chốt tiền thắng thua.
Cho đến nay thì đối tượng cầm đầu là Bùi Mạnh Trí, 35 tuổi.
Đã bỏ trốn. Cơ quan công an đang tiến hành truy bắt.
Đồng thời kêu gọi Trí đầu thú để nhận sự khoan hồng của pháp luật.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng đang tạm giữ hình sự 11 đối tượng có liên quan.
Trong đó 5 đối tượng giữ vai trò chủ chốt trong đường dây cá độ.
Và 6 đối tượng là các con bạc lớn.
Cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam. Kính thưa quý vị, ngày 14 tháng 10, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra truy xét một vụ cướp giật xảy ra.
Tại một tiệm vàng trên đường Vĩnh Lộc, xã Vĩnh Lộc A.
Theo hình ảnh camera an ninh ghi lại lúc 11 h ngày 12 tháng 10, nữ nhân viên bán hàng tại tiệm vàng trên đường Vĩnh Lộc.
Ấp 6 xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, tp hcm, đang đứng ở quầy thì có một thanh niên đến hỏi mua vàng.
Sau khi xem hai nhẫn vàng 24K 2,5 lượng thì thanh niên cầm rồi ra xe bỏ chạy.
Mặc dù nhiều người đã phát hiện truy đuổi nhưng không kịp.
Được biết giá trị hai chiếc nhẫn vàng bị tên cướp lấy đi giá trị hơn 100 triệu đồng.
Công an huyện Bình Chánh tiếp nhận thông tin đã có mặt khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera để truy xét đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Mỹ Tho cho biết đã thi hành lệnh bắt tạm giam hai đối tượng Cao Phi Long.
Cư trú phường Thới Long, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ và Nguyễn Duy Khánh, cư trú ấp Bình Tạo, xã Trung An, thành phố Mỹ Tho.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó do có mâu thuẫn từ trước vào ngày 3 tháng 8, vợ của đối tượng Cao Phi Long là Lê Thanh Trinh xảy ra xô xát với chị Nguyễn Thị Hồng Lan.
Tại một công ty thủy sản trong khu công nghiệp Mỹ Tho, Trinh gọi điện thoại cho Cao Phi Long đến đánh chị Lan. Lan bỏ chạy sang một công ty gần đó.
Cao Phi Long và Nguyễn Duy Khánh tiếp tục sử dụng hung khí xông vào trụ sở của công ty chém chị Lan gây thương tích.
Chị Lan được mọi người xung quanh đưa đến bệnh viện điều trị. Qua giám định của cơ quan chức năng, chị Lan bị thương tật 26%.
Căn cứ vào mức độ vi phạm của hai đối tượng Cao Phi Long và Nguyễn Duy Khánh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Mỹ Tho đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Kính thưa quý vị, tình trạng xe quá tải hoành hành, vô tư hoạt động vẫn đang rất phổ biến trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và không khó bắt gặp những xe quá tải, xe cơi nới thùng chở cồng kềnh hàng hóa lưu thông trên đường.
Và không chỉ khiến nhiều cây cầu tuyến đường nhanh chóng xuống cấp mà còn là nỗi lo lắng mất an toàn đối với nhiều người dân.
Tại khu vực đường Nguyễn Duy Trinh, điểm giao giữa quận 9 và quận 2, đây là đoạn đường có rất nhiều xe tải, xe ben, cơi thùng chở vật liệu xây dựng, đất cát liên tục vận chuyển qua đây.
Không chỉ có dấu hiệu chở quá tải, các xe này còn phóng nhanh vượt ẩu, cố chạy qua ngã tư khi đèn báo hiệu giao thông đã báo đèn vàng, rất dễ dẫn đến va quẹt tai nạn giao thông.
Ngoài ra vào buổi trưa và chiều còn có rất nhiều xe đậu hàng dài nối đuôi nhau dọc tuyến đường chờ nhận hàng gây cản trở và ủng tắc giao thông.
Tình trạng xe có tải trọng nặng lại chạy với tốc độ cao tại khu vực này khiến người dân rất bất an và đã có nhiều vụ tai nạn giao thông xảy ra tại đây.
Thấy đa số đa phần thì giờ cao điểm thì xe khá là đông, chạy chờ hơi lâu, chạy cũng hơi cực vật đó chị.
Sợ nhất là kiểu nếu mà chở quá tải á, mà người dân mà chạy sát bên hay gì đó, khi mà vật nó đâu biết nó đổ lúc nào đâu chị, có thể nó có đổ xuống người dân hoặc là.
Cái trọng lực nó quá tải chạy nó sẽ cái kiểu như là xe đó quy định là bao nhiêu trọng lượng là chạy.
Nếu mà chở quá tải thì xe nó sẽ bị trục trặc hay sao mình không biết sự cố lúc nào chị, có thể gây ảnh hưởng người dân nhiều.
Chứ tôi thấy nhiều tài xế nó chạy quá ẩu đấy. Ở đây tôi ở đây là tôi rất sợ lắm. Nó nhiều khi nó chạy mà tôi thấy tôi ớn luôn.
Như trường hợp như ngày hôm qua hôm kia đây nè, là ở dưới nó lên, rồi ở đầu cái xe Honda nó ẩu á, nó nhào lên là nó té, mà hên là nó té vô trong chứ không phải là té ra ngoài là nó đau khổ nữa.
Là người ta thấy người ta sợ.
Tương tự, tại một số tuyến đường trên tỉnh lộ 10, quận Bình Tân, Lê Văn Việt, Hoàng Hữu Nam, Gò Cát, quận Gò Vấp.
Nhiều xe tải chở vật liệu xây dựng, đa phần các thùng xe đều được cơi nới để chở nhiều hàng, lưu thông suốt ngày đêm, khiến mùa khô thì bụi bay đầy nhà dân, mùa mưa bùn đất văng vãi khắp nơi.
Từ thực tế cho thấy, tình hình xe quá tải tham gia giao thông có chiều hướng diễn biến phức tạp tại một số tuyến quốc lộ trọng điểm.
Do đó, việc tăng cường phối hợp triển khai công tác kiểm soát tải trọng xe trên địa bàn và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, đặc biệt là tại các đầu nguồn hàng như cảng thủy nội địa, bến bãi, nhà ga, mỏ vật liệu, nơi tập kết hàng hóa lên ô tô cần được chú trọng để giải quyết thực trạng này.
Chúng ta phải xác định được cái hàng quá tải nó phát xuất từ ở đâu, từ cái nguồn nào, chúng ta phải có cái ngăn chặn và xử lý ngay từ đầu, chứ không để là các cái phương tiện này nó đi ra, nó tham gia ở giao thông ở ngoài đường thì rất là nguy hiểm.
Đặc biệt là phải nâng cao hơn nữa cái tinh thần trách nhiệm trong công tác xử lý, phải cương quyết, phải mạnh dạn hơn nữa đối với cái trường hợp này.
Và đối với các cái đơn vị, đặc biệt là các cái chủ doanh nghiệp này, rồi các cái chủ xe này, rồi các cái tài xế, chúng ta cũng phải nâng cao cái trách nhiệm hơn nữa và cái quy trách nhiệm đối với những cái đơn vị này, những cá nhân của cá nhân và tổ chức của đơn vị nếu để xảy ra cái tình trạng mà chở hàng quá tải.
Bên cạnh đó thì chúng ta phải tăng cường nhiều hơn nữa các công tác tuyên truyền để nhắc nhở.
Làm sao mọi người đều tham gia giao thông.
Hiện nay, hạ tầng giao thông trên địa bàn thành phố đã được nâng cấp phát triển.
Do đó, các phương tiện cũng như người dân tham gia giao thông cần chấp hành đúng luật giao thông đường bộ.
Bên cạnh đó, cơ quan chức năng cần thường xuyên công tác kiểm soát và có chế tài mạnh đối với những hành vi vi phạm này nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Kính thưa quý vị, thực thi hiệp định EVFTA sẽ cắt giảm 85,6% dòng thuế hoàn xuất khẩu của Việt Nam sang.
Và các lĩnh vực được hưởng lợi nhiều từ hiệp định này là dệt may, da, giày và đồng thời với thách thức dành cho các ngành hàng không, điện tử, công nghệ.
Vì vậy mà hàng hóa từ EU vào Việt Nam sẽ có giá ưu đãi hơn.
Theo quy định hiện nay, hàng thời trang xa xỉ từ châu Âu vào Việt Nam phải chịu 30% thuế nhập khẩu và 10% thuế VAT.
Một doanh nghiệp cho biết, trung bình khoảng 100 triệu đô la Mỹ đơn hàng, nếu bán được 50 triệu đô la Mỹ, doanh nghiệp phải tìm cách xuất ngược phần còn lại để được hoàn thuế. Tôi muốn đem cái.

Cái khu phi thuế quan hay là khu Factory ấy, là chúng ta phải giảm giá từ 40%, 50% thì khách mới ồ ạt tới. Mà nếu giảm gì thì chúng tôi mất cái tiền thuế.
Với EVFTA, Việt Nam sẽ có cơ hội hình thành những khu vực mua sắm phi thuế quan.
Những khu mua sắm này sẽ tạo sức hút cho ngành du lịch.
Đây chỉ là một ví dụ về những cơ hội mà EVFTA mang lại.
Đại diện EuroCham nhận định, thời gian tới, kim ngạch xuất khẩu sẽ tăng mạnh.
Tôi hy vọng kim ngạch xuất khẩu hai chiều sẽ tăng đáng kể vì năm nay chúng ta đang gặp Covid-19 nên nhiều mặt hàng hiện bị ngưng trệ.
Tôi hy vọng qua dịch, đường bay được mở lại.
Và từ đó kim ngạch xuất khẩu của cả hai nước cũng sẽ được tăng lên.
Cái vai trò của các cái tổng lãnh sự, vai trò của tất cả các hiệp hội, làm sao chúng ta phải kết nối lại.
Để cho các kết nối lại ở đây là để làm một cái tiếng nói giữa cái cơ quan quản lý với lại các cái hội hiệp doanh nghiệp.
Cũng như kết nối lại để làm sao đó các doanh nghiệp trong nước Việt Nam đi với lại các doanh nghiệp nước ngoài có một cái mối quan hệ ngay ngay trên đất nước Việt Nam này.
Và thì như vậy thì chúng ta mới thấy.
Cái hiệu quả và hiệu lực khi mà thực hiện cái EVFTA này.
Với một thị trường tiềm năng và cũng rất khó tính như EU, nhất là nguy cơ về phòng vệ thương mại có thể xảy ra vì hàng hóa xuất khẩu vào thị trường này phải tuân thủ quy tắc xuất xứ.
Vì vậy, dù có được hưởng lợi về thuế quan thì hàng xuất khẩu của doanh nghiệp Việt Nam cũng phải hoàn thiện rất nhiều về chất lượng để có thể vượt qua những hàng rào khắt khe.